Nơi khúc ruột miền Trung là điểm trút chất độc dioxin của kẻ thù.
Mặc dù chiến tranh đã đi qua, nhưng nỗi đau mà nó để lại vẫn hiện hữu trong mỗi người dân chất phác.
Một nắng hai sương của miền quê yên bình này.
Đây cũng chính là nội dung mà chương trình Kết nối cộng đồng ngày hôm nay muốn gửi tới quý vị và các bạn.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi phóng sự sau.
Bao năm qua, mỗi khi chiều tà về.
Bà Đức lại ra thăm đàn con của mình đang ngủ yên trên đồi Phi Lao của miền cát trắng Quảng Bình.
Đứng trước 12 ngôi mộ bé nhỏ gối cạnh nhau, nằm lặng lẽ trên triền cát nắng cháy.
Người mẹ nhỏ bé này lại muốn trải lòng mình.
Dang rộng vòng tay ôm trọn những đứa con vô tội của vợ chồng bà đang yên nghỉ.

mười năm lần vượt cản

bà nức lúc đó phải nốt nước mắt chôn con vì hậu quả chiến tranh
Có lẽ là hoàn cảnh có 102 trên dải đất hình chữ S này.
hình cảnh có một không hai trên dạng đất hình chữ s này
Bà kết hôn với người cựu binh Đỗ Đức Địu khi ông Địu trở về từ chiến trường A Lưới, Thừa Thiên Huế.
Một thời là tọa độ lửa khi máy bay Mỹ rải chất độc da cam cháy cả núi rừng.
Sau những giây phút hạnh phúc thì cũng chính là khởi đầu những chuỗi ngày vật lộn với khổ đau.
Những ngày đó, sự hủy diệt của chất độc da cam vẫn chưa được định nghĩa rõ ràng.
Vợ chồng ông Địu âm thầm nuốt nỗi đau vào trong và tự nhủ rằng những mất mát về đường con cái là vận hạn.
Và ông bà vẫn khát khao mong.
Mỏi có một đứa con để nhờ cậy khi tuổi già.
Cứ hy vọng ông trời không triệt đường của người lành.
Nên vợ chồng ông Địu bà Nức tiếp tục hy vọng rồi thất vọng.
Con số dài dằng dặc, đứa thứ năm, đứa thứ sáu, đứa thứ bảy, đứa thứ tám, đến đứa thứ 15.
Mà chúng vẫn cứ bỏ lại ông bà bơ vơ.
Để về với cát bụi Quảng Bình.
15 lần sinh thì 13 lần tiễn biệt con.
Trái tim ông bà đã bị hóa đá vì đớn đau.
Sinh ra thì 1-2 tuổi nó chết.
Rồi vài ba tháng là chết.
Rồi có đứa sinh ra rồi chết.
Đi cụ thể là chết thì nhiều, như đến bây giờ là 15 đứa thì chết 12 đứa rồi.
Còn ba đứa.
Thì trong ba đứa con và hiện tại bây giờ thì bữa cũng cái đứa đầu thì cũng bị lên cơn co giật.
Thì là nhưng vẫn vẫn đâu được.
Còn hai đứa sau này thì một đứa là chết đi.
Đem ra tất cả bệnh viện của trung ương, của ở Hà Nội rồi nói chung toàn bộ, nhưng mà cứu chữa.
Nỗi đau mất con in hằn trên khuôn mặt khắc khổ.
Của người đàn ông với những nếp nhăn chằng chịt.
Biết rõ nguyên nhân là do mình.
Ông thương vợ hơn bao giờ hết.
Người mẹ có sinh mà không có dưỡng.
Nỗi đau mất con xảy ra liên tiếp khiến bà Đức suy sụp hoàn toàn.
Đã có lúc bà muốn bỏ lại tất cả chốn trần gian đau khổ này để về bên những đứa con tội nghiệp của mình.
Có khi thiệt đúng, có khi nói thiệt chứ không muốn sống nữa.
Vì sống thấy buồn bã trong nhà với hơn là khổ thân nuôi đứa này không được, đứa khác không được.
Một năm có 12 tháng là chừng đó lần bà Đức ông Địu làm đám giỗ cho con.
Những ngày đầu tháng hay ngày rằm, thay vì một đĩa hoa quả, bà Đức lại dọn 12 bát cơm mời các con về.
Bát cơm trắng là 12 lần bà trải qua nỗi đau tột.
Cùng của người mẹ.
Ruột bà như đứt ra từng khúc mỗi khi phải lìa xa các con của mình.
Nước mắt đã rơi quá nhiều, khiến giờ đây bà không còn khóc được nữa.
Cực quá không có chi nữa, thả con, thả.
Tức là nếu như lên thì miền đây này, em đau rồi nằm tại chỗ đó thì chứ ai lo chứ.
Thả về, nhưng mà tôi xách xác về đi cổng.
Huyện thì mình nghỉ thả con tối quá.
ใจหลายๆ ครับ นายกหมาเลย เสร็จแล้ว
Đó là những suy nghĩ mà gần chết sống.
Cái việc nữa là tôi cũng phải nói, tôi cũng phải.
Có những lúc nó phải.
Một tự mình đó.
Chết là hết.
Làm về với cát bụi.
Cát bụi miền nắng cháy Quảng Bình.
đang che chở các con tội nghiệp của bà.
Thôi thì cứ coi như sống gửi thác về.
Nỗi đau đành xin gửi lại dưới 12 nấm mộ kia.
Nhưng còn ba người con sống sót của ông bà.
Chúng cũng không thoát khỏi sự tàn phá nghiệt ngã của chất độc da cam.
Cô con gái đang được chăm sóc và chữa trị ở làng trẻ Hữu Nghị ngoài Hà Nội.
Nó đã bao phen làm ông bà khốn đốn, từ hy vọng rồi đến thất vọng.
Thiệt thòi đau khổ là thế.
Nhưng trong ông chưa bao giờ mất đi nghị lực bản lĩnh của một người lính Cụ Hồ.
Nhiều lúc ông phải nén nỗi đau để động viên bà.
Thôi, dù sao trời cũng thương, ban cho mình một đứa con gái.
Là mình còn may mắn hơn chán vạn người khác rồi.
Nhưng sự tàn phá của chất độc da cam.
Dường như chưa biết bỏ sót một ai đã từng nhiễm chúng trong máu.
Chưa kịp vui mừng thì cô con gái út sống sót này.
Cũng bị tâm thần, không biết gì nữa.
Ông bà vẫn phải chăm sóc như một đứa trẻ không hơn không kém. Ừ,
Tiếng khóc, tiếng cười bất thần của đứa con gái ngây ngô tội nghiệp.
Cứ như lưỡi dao cứa vào từng khúc ruột của đôi vợ chồng già.
Khi nhận biết được tác hại của chất độc dioxin.
Thì ông bà biết.
Rồi sẽ đến một ngày.
Kẻ đầu bạc tiễn kẻ đầu xanh.
Bởi thế mà ông Địu đã phải nén chặt nỗi đau.
Lặng lẽ chuẩn bị trước phần mộ cho các con.
Vì ông muốn dù ở thế giới nào.
Các con của ông vẫn mãi đoàn tụ bên nhau.

Mươi năm kể từ ngày quân đội Mỹ dã tâm.
Giải chất độc da cam dioxin.
Xuống 26.000 làng mạc thôn bản Việt Nam.
Thì nỗi đau da cam đã hành hạ.
Gây đớn đau cho hàng triệu người dân Việt Nam.
Trong đó phải kể đến những nạn nhân.
Ở vùng đất cát trắng Quảng Bình này.
Cách nhà ông Địu không xa.
Là nhà ông Nguyễn Văn Thành.
Cũng có hai người con.
Bị ảnh hưởng từ chất độc da.
Cam.
Hai người con của ông.
Khi sinh ra vốn khỏe mạnh.
Nhưng càng lớn.
thì chân tay chúng lại càng biến dạng.
Đi lại khó khăn.
Bẻ gãy sừng trâu.
Lẽ ra là chỗ dựa cho cha mẹ.
Thì giờ đây.
Vợ chồng ông Thành.
Lại phải nai lưng ra lao động.
Kiếm tiền nuôi chúng. Trong quá trình.
Thì thực tế là nhiễm trong đất đai.
Hoặc là những cái gì đó không biết.
Nhưng thực tế về sau.
Đấy, vừa vào.
Sinh con đẻ gái ra.
Thì trước là sinh ra công việc gì?
Sau đó từ từ là.
Cứ 14, 15 tuổi là dị tật.
Đi được rồi nó ngông.
Câu chuyện thương tâm.
Của gia đình ông Địu.
Bà Đức hay ông Thành.
Mới chỉ là.
Một trong hơn 3 triệu mảnh đời đau khổ.
Cùng cực khác.
Vì chất độc da cam.
Nhưng ác hơn.
Nó còn kéo theo hàng triệu nỗi đau.
Của những người thân ruột thịt.
Chồng chất nỗi đau.
Gánh nặng mưu sinh.
Ngày càng đè nặng trên đôi vai.
Những nạn nhân vô tội.
Giải dioxin.
Là tội hủy diệt đồng loại.
Làm cho nỗi đau chiến tranh.
Không dễ xóa nhòa theo năm tháng.
Dù chiến tranh.
Đã gây ra bao vết thương bỏng.
Rát khó lành.
Giai đoạn sau giải phóng.
Với những người lính.
Những cán bộ chiến sĩ.
Từng công tác chiến đấu.
Trên đất nước bạn.
Và đóng quân.
Tại những điểm nóng.
Của chất dioxin.
Một hệ lụy.
Họ đang phải đối mặt.
Là suy giảm khả năng lao động.
Sinh con dị dạng dị tật.
Thì họ chưa biết chia sẻ cùng ai.
Và chính sách.
Dành cho các đối tượng.
Bị nhiễm chất độc da cam.
Của những thế hệ sau.
là rất cần thiết.
Các nhà khoa học.
Đã khẳng định rằng.
Để phân hủy được chất dioxin.
Có thể kéo dài đến hàng trăm năm.
Đồng nghĩa với những hệ lụy.
Mà chất độc da cam gây nên.
và tác động đến sức khỏe.
Của những con người.
Sống trên mảnh đất.
Cũng kéo dài hàng thế kỷ.
không chỉ là chất độc sa cam
Chỉ những người lính.
Mà cả dân di cư đến khai hoang.
Phủ xanh đồi trọc.
Những quả đồi.
Những vùng đất.
Từng được mệnh danh là vùng đất chết.
Quảng Bình, Quảng Trị, Thừa Thiên Huế.
Đây là ba trong số những địa danh.
Vốn được xem là rốn.
Của chất độc dioxin.
Và nạn nhân nơi đây.
Vẫn dai dẳng trong muôn vàn.
Nỗi đau da cam.
Chưa có hồi kết.
Hiện nay, thời điểm này.
Thì toàn xã có 350.

Hưởng chế độ trợ cấp.
Theo người có công.
Cái số hồ sơ tồn đọng.
Để mà giải quyết chế độ chất độc da cam.
Thì còn khá nhiều.
Bệnh tật của họ.
Cho nên ở chỗ là vừa rồi là.
Xã đang phân vân về cái.
Đề nghị các cấp nên quan tâm.
Các cấp có sự quan tâm hỗ trợ thêm.
Giúp đỡ thêm hướng dẫn.
Để giải quyết chế độ tồn đọng.
Các đối tượng.
Và đã đến lúc.
Chính nhân loại.
Phải lên án sự hủy diệt.
Dã man của chất độc.
Và những ai đã gieo rắc.
Sự hủy diệt này.
Họ không thể cứ im lặng.
Trước những tội ác diệt chủng.
Mà họ đã gây ra.
Vết thương của nạn nhân.
Chất độc da cam.
sẽ phần nào được xoa dịu.
Nếu có sự chung tay góp sức.
Của cả cộng đồng.
Để cùng chăm lo.
Giúp đỡ cho họ.
Trong cuộc sống đời thường.
Và nạn nhân da cam.
Cần nhiều hơn nữa.
Sự quan tâm giúp đỡ.
Về vật chất lẫn tinh thần.
của toàn xã hội.
Để họ vượt lên trên.
Chính nỗi đau của mình.
Và hòa nhập cùng với cộng đồng.
Chuyên mục kết nối cộng đồng của Truyền hình Nhân dân xin được tạm dừng tại đây.
Xin thân ái chào.